Tình hình xuất bán tôm hùm của người nuôi tôm ở tỉnh Phú Yên lại gặp nhiều khó khăn.
Hầu hết tôm thương phẩm được thương lái thu mua để xuất tiểu ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Thế nhưng trong giai đoạn này, phía Trung Quốc lại có những kiểm soát về mặt kỹ thuật và tiêu chuẩn rất kỹ.
Nên tôm hùm bị tồn đọng số lượng lớn, giá bán giảm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thị xã Sông Cầu, vùng nuôi tôm hùm trọng điểm của tỉnh Phú Yên.
Tôm hùm là sản phẩm thủy sản chủ lực của tỉnh Phú Yên.
Thế nhưng nhiều năm qua, tôm hùm chưa có được thị trường ổn định khiến cho giá cả bấp bênh, người nuôi thường xuyên gặp khó.
Từ tháng 3 đến trung tuần tháng 8, giá tôm thương phẩm xuống thấp.
Tôm hùm xanh còn khoảng 550 đồng một kg, giảm ít nhất 400 đồng.
Tôm hùm bông giá từ 1 đến 1,2 triệu đồng một kg, giảm từ 200.000 đến 400.000 đồng so với cùng thời điểm này năm ngoái. Giá là thấp nhất là 550.000 ký. Dân người ta bán đổ bán tháo. Bởi vì sao? Là để lâu thì người ta không biết thị trường như thế nào. Cái thứ hai nữa là cái mồi cho ăn này là không cho ăn nổi, cho nên người ta bán đổ.
Tôm rớt giá, các thương lái chỉ mua những con tôm hạng trung theo đơn đặt hàng, chứ không mua xô như những năm trước đây.
Tôm lớn hoặc nhỏ đều bị loại bỏ, buộc ngư dân phải bán đổ bán tháo với giá rẻ.
Hiện giá tôm hùm xanh đã tăng nhẹ và đang ở mức 690 đồng một kg, nhưng vẫn còn quá thấp so với những năm trước.
Tôm hùm thương phẩm của tỉnh Phú Yên chủ yếu xuất bằng đường tiểu ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Trong khi đó, tôm hùm ở nhiều nước khác cũng nhắm vào thị trường này, khiến cung vượt cầu, rớt giá đột ngột.
Chủ yếu là nhập qua nước bạn Trung Quốc. Trong cái giai đoạn này thì cái việc mà kiểm soát cái tiểu ngạch và cái hàng rào kỹ thuật thì làm cho cái việc xuất khẩu tiểu ngạch đã bị ảnh hưởng.
Hàng hóa tôm hùm xuất khẩu rất là chậm, thì dẫn đến là cái hiện nay cái lượng mà tôm hùm thương phẩm đây cũng còn tồn đọng tương đối nhiều trên các vùng nuôi của sông Cầu.
Giá tôm hùm nói riêng, các sản phẩm thủy sản nói chung đều tăng giảm bất thường, đang là thách thức lớn cho phát triển bền vững.
Nhiều năm qua, tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các bộ ngành trung ương.
Triển khai nhiều giải pháp nuôi trồng thủy sản bền vững, trong đó có nghề nuôi tôm hùm.
Thế nhưng đến nay, nghề này vẫn chưa có hướng đi an toàn, người nuôi thường xuyên phải chịu nhiều rủi ro và thua lỗ.